Tại buổi tiếp của Thủ tướng với lãnh đạo tập đoàn Mitsubishi chiều ngày 5 tháng 6.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Mitsubishi đã giới thiệu với Thủ tướng các dự án chính tập đoàn đang đầu tư tại Việt Nam.
Như dự án BOT nhà máy nhiệt điện Vũng Áng 2, các dự án về lắp ráp ô tô, thang máy, chế biến thực phẩm.
Mong muốn Thủ tướng tiếp tục chỉ đạo các bộ ban ngành liên quan hỗ trợ sớm hoàn tất thỏa thuận đầu tư do Bộ Công Thương.
Và liên doanh nhà đầu tư đã ký vào tháng 1 năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Mitsubishi với thương hiệu và lĩnh vực kinh doanh đa dạng của mình.
Sẽ tiếp tục đầu tư, thực hiện các dự án kinh doanh trong các lĩnh vực tập đoàn có thế mạnh.
Phù hợp với nhu cầu phát triển của Việt Nam và chỉ đạo các bộ ban ngành tham gia.
Trong các dự án của Mitsubishi sớm hoàn thành dự án.
Ngay sau đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp ông Mitsuo Hidaka.
Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành công ty dầu khí Mitsui.
Tại buổi tiếp, ông Hidaka đã giới thiệu về dự.
Án bể Malay Thổ Chu khu vực Tây Nam Bộ, bày tỏ mong muốn đầu tư lâu dài vào Việt Nam.
Cũng như nhận được hỗ trợ tích cực của Thủ tướng và các bộ ngành liên quan.
Để có thể hoàn thành đàm phán các hợp đồng thương mại.
Trong đó có thỏa thuận về bảo lãnh và cam kết của chính phủ.
Tạo điều kiện để dự án được thực hiện bảo đảm đúng tiến độ, an toàn với chi phí đúng như dự toán.
Cung cấp nguồn khí ổn định, đóng góp vào sự phát triển của khu vực Tây Nam Bộ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao và hoan nghênh kế hoạch đầu tư và kinh doanh của tập đoàn tại Việt Nam.
Đánh giá cao nỗ lực của công ty Mitsui trong việc thúc đẩy hoàn thành sớm dự án bể Malay Thổ Chu, khu vực Tây Nam Bộ.
Đề nghị Mitsui tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công Thương đẩy nhanh tiến độ đàm phán các hợp đồng thương mại.
Để sớm ký kết hợp đồng, tạo điều kiện triển khai đưa dự án vào hoạt động trong thời gian tới.